Các tuyến xe khách từ Hà Nội đi đến Sơn La, Quảng Ninh, Lạng Sơn, Cao Bằng, Hà Giang, Lào Cai, Lai Châu được hoạt động trở lại.
Theo văn bản thí điểm hoạt động vận tải hành khách đường bộ, đường sắt do Phó Chủ tịch thành phố Hà Nội Nguyễn Mạnh Quyền ký vào tối ngày 13 tháng 10.
Số chuyến xe khách được hoạt động bằng 5% số chuyến của các đơn vị trên tuyến, theo biểu đồ đã được Sở Giao thông Vận tải Hà Nội công bố.
Với đường sắt có hai tuyến đi và đến Hà Nội gồm Hải Phòng, Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội. Các tuyến khác thực hiện theo lộ trình thí điểm của Bộ Giao thông Vận tải.
Về vận chuyển khách, hàng hóa bằng xe buýt, taxi, thành phố Hà Nội giao Sở Giao thông Vận tải hướng dẫn tổ chức thực hiện theo quy định của Bộ.
Ngành liên quan và theo công điện số 21 của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội chiều ngày 13 tháng 10.
Theo đó, từ 6 giờ sáng ngày 14 tháng 10, xe buýt, xe taxi được hoạt động trở lại theo công suất và hướng tuyến do Sở Giao thông Vận tải hướng dẫn.
Trước đó vào ngày 12 tháng 10, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đề xuất xe buýt được phép hoạt động 50% biểu đồ chạy xe, xe taxi, xe công nghệ dưới 9 chỗ hoạt động 50% số lượng phương tiện được cấp phù hiệu còn hiệu lực.
Với xe ôm, bao gồm cả công nghệ, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho rằng do không đảm bảo nguyên tắc 5K và khó truy vết khi có tình huống phát sinh liên quan đến F0 nên đề xuất chưa cho phép hoạt động trở lại tại thời điểm này.
Từ 6 giờ sáng ngày 14 tháng 10, Hà Nội khôi phục hàng loạt hoạt động kinh doanh, dịch vụ gồm ăn uống tại chỗ, mở cửa công viên, khách sạn và vận tải công cộng.